Ngày 15 tháng 5, theo giờ Mỹ, đương kim Tổng thống Joe Biden của Đảng Dân Chủ và ứng cử viên Tổng thống Donald Trump bên phía Đảng Cộng Hòa đã nhận lời mời tham gia cuộc tranh luận trực tiếp trên truyền hình do kênh truyền hình CNN chủ trì vào cuối tháng 6.
Ngày 15 tháng 5, Tổng thống Mỹ Joe Biden và đối thủ Đảng Cộng hòa Donald Trump lần lượt tuyên bố chấp nhận lời mời của đài CNN cho cuộc tranh luận vào ngày 27 tháng 6 tới.
Thông báo này được đưa ra sau khi Tổng thống Biden lần đầu tiên nêu các điều kiện tranh luận với cựu Tổng thống Trump trên sóng truyền hình.
Đương kim Tổng thống đề xuất hai cuộc tranh luận vào tháng 6 và tháng 9, nhưng ông Trump tuyên bố muốn nhiều hơn con số 2 và tổ chức ở các địa điểm có sức chứa lớn.
Động thái của Biden cho thấy ông sẵn sàng chấp nhận một số rủi ro đã được tính toán để tăng tỷ lệ ủng hộ, trong bối cảnh ông đang theo sau ông Trump ở các bang chiến trường quan trọng.
Sự lo ngại của cử tri về tuổi tác và cách xử lý nền kinh tế của ông Biden được cho là nguyên nhân chính.
Tổng thống Biden nói trong một bài đăng trên mạng xã hội X vào ngày 15 tháng 5.
Donald Trump đã thua tôi hai cuộc tranh luận vào năm 2020. Kể từ đó ông ấy không xuất hiện trong một cuộc tranh luận nào nữa.
Cựu Tổng thống Trump đáp trả bằng cách gọi ông Biden là người tranh luận tồi tệ nhất mà ông từng đối mặt, nhưng sẵn sàng tham gia hai cuộc tranh luận vào tháng 6 và tháng 9 tới.
Tôi đặc biệt đề nghị tổ chức nhiều hơn hai cuộc tranh luận và để tăng thêm hứng khởi.
Nên tổ chức ở một địa điểm rất lớn, mặc dù Biden được cho là sợ đám đông. Đó chỉ là vì ông ấy không hiểu được họ.
Ông Trump, người từ chối tranh luận với các đối thủ của mình trong cuộc đua sơ bộ của Đảng Cộng Hòa, trong những tuần gần đây đã thách thức ông Biden tham gia vào một cuộc đối đầu một đối một.
Ông tuyên bố sẵn sàng cho các cuộc tranh luận với Tổng thống đương nhiệm mọi lúc mọi nơi.
Trước đó, ông Trump từng nói với người dẫn chương trình bảo thủ Hugh Hewitt rằng ông muốn cuộc tranh luận kéo dài 2 giờ.
Và cả hai người đều phải đứng, thể hiện sự tự tin của ông về sức khỏe của bản thân trước đối thủ.
Đương kim tổng thống thì muốn cuộc tranh luận chỉ có hai ứng viên và người điều phối, không có bất kỳ khán giả trực tiếp hai bên thứ tư nào khác.
Trước đó, Tổng thống Biden tuyên bố ông sẽ không tham gia các cuộc tranh luận trực tiếp trên truyền hình do Ủy ban tranh luận Tổng thống tổ chức vào mùa thu.
Tổ chức phi đảng phái này đã tổ chức các cuộc tranh luận tổng thống kể từ năm 1988.
Tương tự, ông Trump cũng từng bày tỏ ý định bỏ qua các cuộc tranh luận của ủy ban nói trên.
Đến năm 2022, Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng hòa thông báo đảng này sẽ rời khỏi hệ thống tranh luận của Ủy ban.
Trong một lá thư giải thích về quyết định này, người đứng đầu chiến dịch tranh cử của ông Biden là Jennifer O'Malley Dillon.
Đã dẫn ra việc ủy ban này nhiều lần ngăn các ứng viên vi phạm quy tắc tranh luận.
Chiến dịch của đương kim tổng thống cũng xác nhận đã thông báo với ủy ban việc ông Biden sẽ không tham gia ba cuộc tranh luận.
Dự kiến diễn ra vào ngày 16 tháng 9, ngày 1 tháng 10 và ngày 9 tháng 10.
Theo CNN, chiến dịch bầu cử tổng thống năm 2000.
Sẽ chứng kiến hai cuộc tranh luận trực tiếp, với cuộc tranh luận thứ hai sẽ diễn ra vào tháng 9 tới.
Thông tin trên được công bố sau khi hàng chục tổ chức truyền thông lớn của Mỹ.
Trong đó có ABC, AP, CBS, CNN, C-SPAN, Fox News hay USA Today.
Đăng một bức thư ngỏ kêu gọi hai ứng cử viên Biden và Trump tham gia các cuộc tranh luận trực tiếp trên truyền hình.
Trước thềm cuộc bầu cử dự kiến diễn ra vào ngày 5 tháng 11.
Các buổi tranh luận là sự kiện quan trọng khi cho phép ứng viên tổng thống thể hiện quan điểm và năng lực trước cử tri.
Các khảo sát chỉ ra Tổng thống Biden đang xếp sau người tiền nhiệm Donald Trump.
Và những thông điệp về các vấn đề cốt lõi như kinh tế của ông Biden dường như không gây tiếng vang lớn với cử tri.
Ngày 14 tháng 5, kết quả các cuộc thăm dò dư luận cho thấy.
Ông Donald Trump, ứng cử viên tổng thống của Đảng Cộng Hòa.
Tiếp tục gia tăng ưu thế tại hầu hết các bang chiến địa quan trọng trước đương kim Tổng thống Joe Biden của Đảng Dân Chủ.
Trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay.
Cụ thể, ông Trump đang dẫn trước ông Biden tại 5 trên tổng số 6 bang chiến địa.
Có ý nghĩa quyết định tới các cuộc bầu cử tổng thống Mỹ.
Kết quả thăm dò của Times Senior và The Philadelphia Inquirer cho thấy nhóm cử tri trẻ.
Da màu và gốc Mỹ Latin đã thể hiện tâm lý mong đợi sự thay đổi và không hài lòng.
Với cách giải quyết các vấn đề kinh tế và cuộc khủng hoảng Gaza của Tổng thống Biden.
Kết quả này đã làm xói mòn tỷ lệ ủng hộ ứng cử viên của Đảng Dân Chủ.
Và giúp ông Trump nới rộng khoảng cách dẫn điểm tại năm bang.
Gồm Michigan 49% ủng hộ Trump, 42% ủng hộ Biden.
Hiện ông Biden chỉ giữ ưu thế tại duy nhất một bang chiến địa là Wisconsin.
Ông Trump 45%, ông Biden 47.
Thăm dò dư luận của New York Times cho thấy ông Biden tiếp tục nhận được sự ủng hộ vững chắc.
Của khối cử tri lớn tuổi và da trắng, những người được đánh giá là bảo thủ.
Và không có nhiều nhu cầu thay đổi đối với tình hình hiện tại.
Chuyên gia phân tích của CNN Harry Enter đánh giá thông tin trên báo hiệu.
Chặng đường tranh cử rất khó khăn cho ekip vận động tranh cử.
Của ứng cử viên Joe Biden trong thời gian tới, nhất là khi ông để đối thủ Donald Trump.
Dẫn điểm tại những bang quan trọng và có số phiếu đại cử tri cao như Pennsylvania và Nevada.
Trong cuộc bầu cử cách đây 4 năm, ông Biden từng giành chiến thắng tại cả 6 bang chiến địa nói trên.
Và tiến thẳng tới chiếc ghế chủ nhân của Nhà Trắng.
Theo đó, bất chấp những lùm xùm pháp lý bủa vây, ông Trump vẫn vươn lên dẫn trước Tổng thống Biden.
Ở 5 trên 6 bang chiến địa quan trọng về tỷ lệ ủng hộ cử tri.
Cuộc tổng tuyển cử tháng 11 đang đến gần, ông Biden phải tìm phương pháp phù hợp nhằm.
Những thách thức hiện nay nếu muốn chiến thắng người tiền nhiệm.
Cuộc thăm dò cũng cho thấy sự thay đổi lớn trong thái độ của cử tri đối với ông Biden.
Đặc biệt là cử tri trẻ, cử tri da màu và cử tri gốc Ả Rập.
Nhóm cử tri làm nên sức mạnh cho Tổng thống đương nhiệm.
Theo nhà phân tích chính trị của tờ New York Times, Nate Cohen.
Theo dữ liệu thống kê, các cử tri theo đạo Hồi hoặc gốc Trung Đông, Bắc Phi.
Đang quay lưng lại với Tổng thống Mỹ, khi tỷ lệ dành cho ông Trump đã cập mốc 57.
Tăng gấp rưỡi so với năm 2020.
Điều này được cho là sự chuyển biến ngoạn mục so với thời điểm năm 2000.
Khi ông Biden giành chiến thắng trước ông Trump ở sáu bang chiến địa.
Và thành công trở thành ông chủ Nhà Trắng 4 năm sau đó.
Những con số thống kê không chỉ đưa ra dự báo về khả năng thắng cử của các ứng viên.
Mà còn cho thấy những bước chuyển dịch lớn về tình hình nước Mỹ trong thời gian diễn ra cuộc bầu cử.
Theo ông Cohen, chính sách kinh tế, vấn đề nhập cư và tình hình chiến sự.
Ở Ukraine và Trung Đông dưới thời ông Biden là những lý do chính.
Khiến cử tri thay đổi sự lựa chọn của mình.
Nhiều cử tri thừa nhận.
Ngay cả khi không có nhiều thiện cảm với cựu tổng thống.
Họ vẫn quyết định sẽ bỏ phiếu cho ông Trump.
Vì tin rằng ông có thể đưa ra những thay đổi cần thiết cho nước Mỹ.
Đây là một tin xấu đối với Tổng thống.
Các tổng thống đương nhiệm thường có lợi thế trong các chiến dịch tái tranh cử.
Bởi họ có khả năng đưa ra các chính sách nhằm củng cố các tuyên bố trong sự kiện tranh cử của mình.
Và thu hút sự ủng hộ từ nhóm cử tri giao động trước khi bước vào cuộc tổng tuyển cử cuối năm.
Tuy nhiên, có thể thấy Tổng thống Joe Biden không tận dụng được lợi thế trong chiến dịch năm nay.
Khi chính sách đối nội và đối ngoại của ông liên tục trở thành chủ đề công kích của Đảng Cộng hòa và phần lớn cử tri.
Cách thức Tổng thống Mỹ xử lý những vấn đề hiện nay đang trở nên cứng rắn hơn trước.
Khác hẳn với những hình ảnh chính trị gia ôn hòa mà ông luôn theo đuổi.
Trong bối cảnh cử tri Mỹ đang bất mãn.
Sau khi điều khoản 42 nhằm hạn chế số lượng người nhập cư vào Mỹ chính thức hết hiệu lực vào hôm 11 tháng 5.
Chính quyền Tổng thống Mỹ đang cân nhắc một hướng đi mới để giải quyết vấn đề biên giới.
Theo đó, người di cư sẽ không được chấp nhận tị nạn tại Mỹ.
Trừ khi chứng minh được bị từ chối bảo vệ bởi một quốc gia mà họ đã đi qua.
Những người vi phạm chính sách này có thể bị truy tố hình sự.
Giam giữ kéo dài và cấm nhập cảnh trong vòng 5 năm.
Động thái cứng rắn của ông Biden có nét tương đồng với tuyên bố tiến hành một chiến dịch.
Trục xuất người nhập cư quy mô lớn ngay sau khi tái đắc cử của ông Trump hồi cuối năm ngoái.
Bên cạnh đó, theo hãng tin Axios, ông Biden cũng nỗ lực nâng cao uy tín với cử tri.
Bằng cách nối dài cuộc chiến thương mại mà người tiền nhiệm Donald Trump đã bỏ ngỏ.
Chính quyền ông Joe Biden được cho là sẽ giữ nguyên các mức tăng thuế.
Mà cựu tổng thống từng áp đặt lên các hàng hóa Trung Quốc.
bao gồm xe điện và các công nghệ khác liên quan đến quá trình chuyển đổi năng lượng xanh.
Được biết, mức thuế dành cho xe điện sẽ tăng gấp 4 lần so với thời điểm hiện nay.
Từ 25% lên tới 100%.
Ngoài ra, theo một số chuyên gia, những thay đổi trong đường hướng chính trị của ông Joe Biden.
Được cho là phiên bản mới hơn của chiến lược triangulation.
Được kế thừa từ thời cựu Tổng thống Bill Clinton, người vốn có xuất thân từ Đảng Dân Chủ.
Theo đó, các ứng viên chính trị không thể hiện quan điểm nghiêng về phía đảng xuất thân hay đảng đối lập.
Mà sẽ lựa chọn phương thức tiếp cận cử tri linh hoạt theo tình hình thực tế.
Nhằm giành được sự ủng hộ và tránh khỏi công kích từ các đối thủ tranh cử.
Cựu Tổng thống Bill Clinton đã sử dụng hiệu quả chiến thuật này trong chiến dịch tái tranh cử năm 1996.
Đồng thời thúc đẩy cải cách phúc lợi, thực hiện các chính sách kinh tế nhằm giảm thâm hụt ngân sách.
Và củng cố các quy định về môi trường theo cách ít gây thiệt hại hơn.
So với chương trình nghị sự Contract with America mà Đảng Cộng hòa đề xuất 2 năm trước đó.
Cử tri thích đường hướng chung của Đảng Cộng Hòa, nhưng họ nghĩ rằng chính sách của đảng này quá khắc nghiệt.
Ông Clinton có cách tiếp cận mềm mỏng hơn nhưng vẫn đạt được hiệu quả.
Nhờ thông qua các chính sách có nét giống với Đảng Cộng Hòa.
Cố vấn truyền thông của Đảng Cộng hòa Robert Goodman nói trong một cuộc phỏng vấn.
Với tờ The Washington Post vào năm 1995.
Có vẻ như ông Biden đang học tập phương pháp của người tiền nhiệm.
Nhưng hiệu quả của chiến lược này có thực sự phát huy hiệu quả như thời điểm 28 năm trước hay không?
Vẫn là một câu hỏi khó trả lời.
Ông Biden vẫn đang phải đối mặt với những thách thức lớn.
Dù đã có những thay đổi trong chiến lược tranh cử.
Trong vấn đề biên giới, hạn chế yêu cầu tị nạn ở biên giới đồng nghĩa với việc từ chối những người.
Chạy trốn, bạo lực và áp bức vì lợi ích chính trị cận biên. Tương tự như vậy, việc áp thuế nhằm chống lại các hoạt động kinh tế không công bằng.
Và dư thừa công suất công nghiệp của Trung Quốc, theo tuyên bố của Tổng thống Mỹ hồi tháng 4.
Có thể bị mở màn một cuộc cạnh tranh kinh tế lớn giữa hai quốc gia.
Tổng thống Mỹ cũng nên cân nhắc về khả năng làm mất lòng các đảng viên Dân Chủ.
Khi phương thức tranh cử của ông có vẻ như đang đi lệch khỏi quỹ đạo truyền thống.
Theo khảo sát mới đây của Trung tâm Nghiên cứu các vấn đề cộng đồng và hãng tin AP.
Số đảng viên Dân Chủ muốn ông Biden tìm kiếm nhiệm kỳ thứ hai đã giảm từ 52% trong năm ngoái xuống còn 37% vào năm nay.
Một số đảng viên Đảng Dân Chủ cũng lo ngại về phương thức truyền thông kém hiệu quả của ông Biden.
Đang khiến các cử tri không biết đến các thành tựu của Tổng thống Biden trong suốt nhiệm kỳ.
Nghị sĩ Dân chủ Benny Thompson cho biết.
Chính quyền ông Biden đã hoàn thành nhiều công việc.
Nhưng tôi nghĩ vẫn còn một số lo ngại về cách thức quảng bá những thành tựu đó và ai sẽ quảng bá chúng.
Làm thế nào để tập hợp một liên minh chiến thắng trong cuộc đua tổng thống?
Vẫn luôn là một bài toán khó dành cho các ứng viên.
Trước tình hình hiện nay, thay đổi cách thức xử lý vấn đề theo hướng cứng rắn.
Có nhiều khả năng khiến ông Biden đánh mất sự ủng hộ từ các đảng viên Dân Chủ.
Hơn là giành thêm nhiều phiếu bầu của những cử tri quyết định lựa chọn đối thủ Trump.
Ở một diễn biến khác, liên quan tới phiên xét xử hình sự của cựu tổng thống.
Chủ tịch Hạ viện Mỹ Mike Johnson và hàng loạt nhân vật cấp cao của Đảng Cộng hòa.
Đã tới phiên tòa ở New York để thể hiện sự ủng hộ đối với ông Trump.
Theo Politico, trong ngày 14 tháng 5, Chủ tịch Hạ viện Mỹ Mike Johnson đã tới tòa án New York.
Để ủng hộ cựu Tổng thống Donald Trump.
Ông Trump hiện phải đối mặt với 34 cáo buộc hình sự làm giả hồ sơ kinh doanh.
Để chi tiền bịt miệng diễn viên phim khiêu dâm Stormy Daniels.
Tôi có mặt ở đây theo ý nguyện của bản thân, bởi tôi là một công dân quan tâm sâu sắc đến vấn đề này.
Phiên xử không mang tính pháp lý, thay vào đó là động cơ chính trị nhằm chống lại ông Trump.
Một trợ lý của Chủ tịch Hạ viện Mỹ tiết lộ.
Ông Johnson coi ông Trump là một người bạn và tình nguyện xuất hiện trong phiên tòa.
Dù đội ngũ tranh cử của cựu tổng thống chưa đề nghị.
Ngoài ông Johnson, các nhân vật đáng chú ý khác của Đảng Cộng hòa như hạ nghị sĩ Cory Mills.
Thống đốc của Bắc Dakota Doug Burgum và cựu ứng viên tổng thống Vivek Ramaswamy.
Cũng có mặt ở tòa án New York.
Cách đó một ngày, một số nhà lập pháp khác như hạ nghị sĩ Nikolai Mallikotakis.
Hay thượng nghị sĩ Tommy Tuberville cũng xuất hiện trong phiên tòa để ủng hộ ông Trump.
Truyền thông Mỹ tiết lộ.
Ông Burgum và ông Ramaswamy là các ứng viên tiềm năng cho vị trí phó tướng của ông Trump.
Trong cuộc bầu cử tổng thống sắp tới.
Theo Politico, vụ án liên quan đến bà Daniel sẽ kéo dài ít nhất 6 tuần.
Bên cạnh đó, ông Trump còn phải đối mặt với ba cáo buộc hình sự khác.
Liên quan tới việc lưu trữ tài liệu mật và nỗ lực lật ngược kết quả bầu cử năm hai nghìn.
Tuy nhiên, cựu Tổng thống Mỹ vẫn có thể tiếp tục chiến dịch tranh cử trong thời gian hầu tòa.